Đưa gần 200 người qua biên giới Campuchia, 7 đối tượng Nguyễn Văn Khánh, Phạm Thanh Quy, Lê Văn Lộc, Huỳnh Văn Út đều quê ở tỉnh Long An.
Huỳnh Thanh Phong, Chế Minh Nhật quê tỉnh Tây Ninh và Vòng Phát Trương ngụ thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Theo cơ quan công an, với thủ đoạn hứa hẹn qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao, từ đầu năm 2022 đến nay, các đối tượng này đã cấu kết với một số người nước ngoài, tổ chức đưa gần 200 người Việt Nam sang Campuchia hoạt động trái phép, thu lợi hàng trăm triệu đồng.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 60 triệu đồng đến 200 triệu đồng một người.
Còn tại Gia Lai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt giữ đối tượng Trần Quang Quyết, chú tỉnh Con Tum để điều tra làm rõ đường dây mua bán người trái phép sang Campuchia.
Theo điều tra, vì thiếu tiền trả nợ, Quyết lên mạng xã hội đăng tuyển dụng việc làm và có 7 người đã trở thành nạn nhân của Quyết.
Sau khi nắm được thông tin nạn nhân, Quyết liên lạc với nhiều đối tượng, trong đó có Phan Ngọc Đức, chú huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, là người trực tiếp móc nối với các đối tượng ở nước ngoài, đưa người vượt biên sang Campuchia để làm việc.
Trước sự điều tra truy xét của cơ quan công an.
Quyết đã đến đồn biên phòng Iao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đầu thú.
Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Đào Xuân Lâm để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu, khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 6, Đào Xuân Lâm, sinh năm 1992, ở xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng, đang ở nhà thì có ba cháu từ 10 đến 12 tuổi đều là hàng xóm đến ngồi trong sân nhà Lâm chơi game trên điện thoại di động.
Trong lúc các cháu đang chơi điện tử thì Lâm vào bếp lấy con dao dài khoảng 20 cm rồi bất ngờ đâm cả ba cháu.
Ba cháu bé được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện có hai cháu đã ổn định sức khỏe, xuất viện, còn một cháu vẫn đang điều trị tại bệnh viện.
Đào Xuân Lâm bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó.
Quá trình điều tra xác định, đối tượng cũng thừa nhận trước khi xảy ra sự việc, Lâm không có mâu thuẫn gì đối với ba cháu nói trên.
Với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Vũ Văn Tuấn sinh năm 1982 ở huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã bị công an huyện Nam Sách, Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó ngày 5 tháng 4, anh Nguyễn Văn Thắng ở huyện Kim Thành, Hải Dương là giám đốc công ty cổ phần sản xuất thương mại Đại An Tín ở cụm công nghiệp An Đồng, thị trấn Nam Sách.
Có giao xe ô tô cho Tuấn là nhân viên thị trường đang thử việc tại công ty sử dụng để phục vụ công.
Đến ngày 13 tháng 4, do bản thân cần tiền sử dụng nên Tuấn đã tự ý đem xe ô tô đi cầm cố.
Với số tiền 150 triệu đồng mà không được sự đồng ý của công ty. Sau khi biết sự việc, phía công ty Đại An Tín đã làm đơn tố giác hành vi của Tuấn lên cơ quan công an.
Còn với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Võ Phi Bảo, 45 tuổi, trú thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu, đang bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Vào trưa ngày 3 tháng 7, tại quán cà phê ở xã Mỏ Công, công an huyện Tân Biên phát hiện Bảo thu tiền lãi của người vay.
Nên tiến hành bắt giữ. Bước đầu điều tra, đối tượng Bảo khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 10 năm 2020 cho đến nay với lãi suất dao động từ 100% đến 400% một năm, thu lợi bất chính gần 300 triệu đồng.
Khi người vay không trả nợ, Bảo hăm dọa bắt cóc con gái của người vay để thu lại tiền. Được biết, đối tượng Bảo có hai tiền án về tội cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.
Phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trước đó nên Đỗ Như Tiến, Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú.
Thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng nên đã áp sát phía sau xe. Khi Tiến và Dũng lại gần thì bất ngờ một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng khiến Hưng chảy nhiều máu. Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ.
Trưa nay, lực lượng cảnh sát trật tự thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long đã ập vào bắt quả tang 16 người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Lực lượng công an đã tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan gồm 3 con gà, một cái cân loại 0,5 kg.
Hai cặp cửa sắt, 10 cuộn băng keo, tạm giữ 22 xe mô tô và số tiền khám xét trên người các đối tượng là gần 22 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục mời làm việc với những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, một nhân viên gác chắn đường sắt đoạn qua phường Xuân Lập, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã cứu thoát một người ngã trên đường ray ngay trước khi xe lửa chạy qua.
Cụ thể vào khoảng 19 h 35.
Khi anh Trịnh Văn Tài, nhân viên gác chắn đường sắt thuộc công ty cổ phần đường sắt Sài Gòn hạ rào chắn tại vị trí km 1656+400 đường Tân Lập thì bất ngờ một người đàn ông luồn dưới rào chắn lao vào đường ray và vấp ngã nằm trên đó.
Ngay lập tức anh Tài đã lao đến kéo người đàn ông kia ra vị trí an toàn, kịp thời thoát khỏi đoàn xe lửa đang lao đến trong vài giây sau đó.
Sự việc xảy ra bất ngờ đã khiến cho xe lửa phải dừng lại, gián đoạn tiến trình hành trình di chuyển cũng như ảnh hưởng tới người tham gia giao thông trên đoạn đường bộ giao thông đường sắt nói trên.
Sáng ngày 6 tháng 7, Giám đốc Công an thành phố, Giám đốc Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn đã khen thưởng nhân viên gác chắn Trịnh Văn Tài quê ở Hà Tĩnh vì đã có hành động dũng cảm cứu người trong tình huống trên.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng trộm cắp tài sản.
Dù chỉ mới ra tù được 10 ngày, nhưng đối tượng đã thực hiện liên tiếp 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn của thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, ngày 29 tháng 6 năm 2022, Công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo nhân viên của quán cà phê Bốn Mùa bị mất 3 triệu 700 ngàn đồng và một chiếc điện thoại di động.
Vào lúc 1 giờ cùng ngày, qua truy xét nhanh, 13 giờ sau, công an phường 1 tiến hành mời về làm việc Nguyễn Văn Tẩn, sinh năm 1995, không có nơi cư trú.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận lợi dụng lúc bị hại đang ngủ say nên đã lấy trộm số tài sản trên.
Tửng còn khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường 1 và phường Mỹ Phú từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 6 năm 2022.
Được biết đối tượng vừa ra tù về tội trộm cắp tài sản, nay lại tiếp tục tái phạm. Tẩn đã có nhiều tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An liên tiếp phát hiện nhiều vụ xuất cảnh trái phép sang Campuchia chỉ trong một ngày.
Cụ thể, tại khu vực ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác phát hiện một đối tượng đi từ hướng Việt Nam sang Campuchia có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Đối tượng khai tên Nguyễn Đắc Hưng, sinh năm 2000, thường trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.

Giờ cùng ngày, tại khu vực ngã ba Cây Dù thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, tổ công tác phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 70A 16974 có dấu hiệu nghi vấn xuất cảnh trái phép. Trên xe gồm một tài xế và 5 người khác. Qua xác minh, các đối tượng khai nhận đến từ các tỉnh Tây Ninh và Đồng Tháp. Đứng đó đi, đứng đó đi, chưa mà.
Hơn một giờ sau, cũng tại khu vực ngã ba Cây Dù thuộc ấp 4, tổ công tác tiếp tục phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 51A 45484 có dấu hiệu nghi vấn. Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe có 4 đối tượng ngụ tỉnh Tây Ninh và Lào Cai. Tổ công tác đã đưa tất cả các đối tượng cùng phương tiện về đồn làm việc. Hiện các vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm cùng cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra phán quyết cuối cùng đối với bị cáo Đỗ Hữu Quốc Huy, 33 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh và 12 đồng phạm về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Nhóm này đã gây nên vụ thảm sát kinh hoàng từ tiệm game đến bệnh viện Hoàn Mỹ khiến cho nhiều người thương vong.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 10 năm 2017, Đỗ Hữu Quốc Huy cùng vài người bạn, trong đó có Đặng Quốc Huy,
Tuổi, ngụ quận 1, đứng gần tiệm game Boybet, quận Phú Nhuận.
Quản lý tiệm game là Trần Ngọc Thiện đến đuổi nhóm Huy đi.
Nhóm Huy vào tiệm game xem bắn cá và có cự cãi với Thiện.
Nhóm Quy gọi điện cho Bạch Nam Thịnh, 29 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận đến hỗ trợ mình trả thù.
Thịnh cùng nhóm bạn mang theo hai mã tấu đến gặp Huy bàn bạc tìm đối thủ.
Đến nơi Đỗ Hữu Quốc Huy nhìn thấy Thiện, Đỗ Quốc Huy và 6 người khác đang ngồi nhậu.
Nhóm Huy dùng mã tấu xông vào đánh nhóm anh Thiện.
Do bị thua vì nhóm Thiện đông hơn nên nhóm Quốc Huy gọi thêm chục người nữa.
mang theo hung khí tiếp tục đánh nhóm Thiện trong tiệm game.
Thiện bị chém gục được đưa đến bệnh viện Hoàn Mỹ cấp cứu.
Lúc này nhóm Huy cũng đưa Nguyễn Thanh Toàn bị thương nặng vào bệnh viện Hoàn Mỹ.
Nghe tin nhóm Huy tiếp tục mang theo hung khí vào bệnh viện để truy sát Thiện.
Trần Ngọc Hoàng, anh trai Thiện cùng hai người nữa đến bệnh viện và gặp nhóm Huy.
Hai bên tiếp tục hỗn chiến trong bệnh viện khiến 5 người bị thương.
Riêng Trần Ngọc Thiện do vết thương nặng đã tử vong sau đó.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Hữu Quốc Huy 17 năm tù về tội giết người.
Bạch Nam Thịnh 14 năm tù về tội giết người, tổng hợp bản án cũ là 26 năm tù.
Các đối tượng còn lại có liên quan bị xử phạt từ 15 năm đến 1 năm 6 tháng tù treo.
Cho các tội giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.